Trước đó, Bộ trưởng Tô Lâm đã hội kiến với Thượng tướng Vương Xuân Ninh, Tư lệnh Bộ đội Cảnh sát Vũ trang Nhân dân Trung Quốc.
Tại cuộc gặp, đồng chí Vương Xuân Ninh, Ủy viên Trung ương Đảng, Tư lệnh Bộ đội Cảnh sát Vũ trang Nhân dân Trung Quốc.
Bày tỏ vui mừng được gặp lại đồng chí Bộ trưởng Tô Lâm nhân dịp đồng chí Bộ trưởng thăm chính thức Trung Quốc.
Và tham dự hội nghị cấp bộ trưởng về phòng chống tội phạm lần thứ 8 giữa Bộ Công an hai nước.
Đồng chí Vương Xuân Ninh đánh giá cao kết quả hợp tác giữa hai bên và đề nghị một số phương hướng hợp tác trong thời gian tới.
Nhằm đảm bảo an ninh trật tự xã hội ở mỗi nước, cũng như góp phần vào hòa bình, ổn định trong khu vực và trên thế giới.
Bộ trưởng Tô Lâm nhất trí với phương hướng hợp tác giữa hai bên, trong đó tiếp tục thúc đẩy trao đổi đoàn cấp cao và các cấp.
Nghiên cứu ký kết thỏa thuận hợp tác trên một số lĩnh vực mà hai bên có cùng chức năng, nhiệm vụ.
Để tạo khuôn khổ pháp lý, triển khai các hoạt động hợp tác cụ thể, tăng cường trao đổi, chia sẻ thông tin.
Kinh nghiệm công tác trên lĩnh vực chống khủng bố, chống biểu tình, bạo loạn, cứu nạn cứu hộ.
Bảo đảm an ninh các công trình trọng điểm quốc gia, hỗ trợ lẫn nhau trên lĩnh vực đào tạo.
Huấn luyện cán bộ cho lực lượng chống khủng bố, chống biểu tình, bạo loạn, bảo vệ.